Thống đốc Ngân hàng Nhà nước vừa có công văn yêu cầu các tổ chức tín dụng chi nhánh ngân hàng nước ngoài.
Tăng cường kiểm soát rủi ro trong hoạt động cấp tín dụng đối với các dự án bot, bt giao thông.
Theo đó, nhằm thực hiện ý kiến chỉ đạo của Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng về quản lý chặt chẽ nguồn vốn tín dụng đầu tư.
Thực hiện các dự án bot, bt xây dựng kết cấu hạ tầng giao thông.
Thống đốc Ngân hàng Nhà nước yêu cầu các tổ chức tiến dụng tiếp tục tăng cường kiểm soát rủi ro trong hoạt động cấp tiến dụng.
Đối với các dự án bot, bt giao thông.
Các tổ chức tín dụng cần theo dõi chặt chẽ để nắm bắt việc thay đổi chính sách thu phí của các dự án bot của chính phủ.
Và các bộ có liên quan đánh giá lại hiệu quả các dự án bot khi mức phí thay đổi để có biện pháp quản lý rủi ro.
Và tăng cường giám sát chặt chẽ nguồn thu phí để thu nợ kịp thời, đầy đủ, đúng hạn.
Cùng với đó cần thẩm định chặt chẽ các dự án bot bt trước khi cho vay, lựa chọn các dự án có khả năng thu hồi vốn cao.
Các dự án thực hiện tốt quy định của pháp luật về đấu thầu, đầu tư và xây dựng, các dự án có áp dụng thu phí theo hình thức trạm thu phí không dừng.